Ngày 5 tháng 11, tỉnh Hậu Giang đã phối hợp với Viện Cây Ăn Quả miền Nam tổ chức Ngày hội trái cây tỉnh Hậu Giang lần thứ nhất năm 2000.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động của giải Marathon quốc tế Mekong Delta Marathon Hậu Giang năm 2020 diễn ra vào ngày 8 tháng 11 tới đây.
Ngày hội trái cây tỉnh Hậu Giang lần thứ nhất năm 2020 diễn ra từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 11 với những hoạt động bổ ích không chỉ có ý nghĩa như một ngày hội.
Mà còn là một không gian năng động để giao lưu học hỏi, chia sẻ và hợp tác kết nối chuỗi cung cầu giữa các doanh nghiệp, thương nhân, phân phối, các hợp tác xã, các nhà vườn trong và ngoài tỉnh.
Thông qua Ngày hội trái cây tỉnh Hậu Giang lần này thì cũng nhằm tôn vinh thành quả của lao động của bà con nông dân và đồng thời quảng bá giới thiệu các loại trái cây đặc sản thơm ngon.
Chất lượng được trồng theo quy trình VietGAP, an toàn sinh học cùng các sản phẩm du lịch đặc trưng của Hậu Giang đến với đông đảo người tiêu dùng, du khách trong và ngoài nước.